Thưa quý vị, vào chiều nay 5 tháng 8, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo.
Có 3.708 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay năm tháng 8.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 7,5 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là hơn 6,7 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là 778.986 liều.
Tối nay mùng 5 tháng 8, Bộ Y tế công bố 3.301 bệnh nhân COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 7.244 trường hợp, trong đó 5 ca nhập cảnh và 7.239 ca ghi nhận trong nước.
Địa phương có số ca mắc nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh với 3.886, tiếp đó là Bình Dương 822 ca.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 69 ca mắc mới.
Để đảm bảo sử dụng hiệu quả và chất lượng số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các đơn vị khẩn trương.
Tổ chức tiêm toàn bộ vaccine của Pfizer và Moderna đã được cấp phát trước ngày 8 tháng 8.
Theo quy định, sau khi vaccine phòng ngừa COVID-19 được phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh phải được bảo quản.
Ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C và phải sử dụng hết trong vòng tối đa 30 ngày.
Để đảm bảo sử dụng hiệu quả và chất lượng số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Sở Y tế thành phố đang đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức tiêm toàn bộ vaccine của Pfizer và Moderna.
Đã được cấp phát trước ngày tám tháng 8.
Đồng thời giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố khẩn trương rà soát ngay kế hoạch tổ chức tiêm.
Hai loại vaccine này của các đơn vị để kịp thời điều phối cho các đơn vị khác, đảm bảo sử dụng hết số vaccine được cấp.
Hôm nay, 5 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố và chuyển tòa án cung cấp, đề nghị xét xử bị can Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, trú tại phường Xuân Tân.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, khoảng 8 giờ ngày 22 tháng 7, tại chốt kiểm dịch gầm cầu Bình Lộc thuộc địa phận Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu khai báo y tế, Tân không chấp hành và chửi bới lăng mạ tổ công tác.
Gỡ khẩu trang, to tiếng thách thức và dùng chân đạp vào người một thành viên tổ công tác làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát.
Trước hành vi hung hãn và bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an đã khống chế.
Đưa đối tượng về trụ sở công an lập hồ sơ để xử lý.
Từng có 4 tiền án, trong đó có 2 tiền án liên quan đến ma túy, vừa mới ra tù vào cuối năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1976, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng lại tái phạm tội.
Đối tượng đã bị bắt giữ vào ngày hôm nay 5 tháng 8 khi đem ma túy sang Hải Dương để tiêu thụ.
Vào khoảng 8 giờ cùng ngày, tại quốc lộ 5 chân cầu Lai Vu.
Thuộc địa phận Tiền Trung, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với công an phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương phát hiện bắt quả tang Tùng đang cất giấu hai túi ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, trọng lượng khoảng 16 gram.
Tùng khai nhận đó là ma túy tổng hợp dạng đá được mua ở thành phố Hải Phòng mang sang Hải Dương bán kiếm lời.
Liên quan đến vụ việc cán bộ công chức đi chơi gôn vi phạm quy định phòng chống dịch xảy ra tại Bình Định.
Đang được dư luận hết sức quan tâm.
Vào trưa nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã họp báo công bố quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Nguyễn Văn Dũng, giám đốc sở du lịch của tỉnh này.
Thời gian tạm đình chỉ công tác là 30 ngày kể từ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 8.
Trước đó, theo báo cáo của Trung tâm Y tế tp Quy Nhơn, từ ngày 31 tháng 7 cho đến ngày 1 tháng 8.
Các ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định, Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định.
Nguyễn Hữu Lộc, kinh doanh khoáng sản Titan, Lê Văn Thảo, công tác tại công ty cổ phần Phú Tài.
Đã chơi gôn tại sân gôn của FLC Quy Nhơn, bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19 đang áp dụng trên địa bàn.
Trong quá trình này, bốn người trên có tiếp xúc gần với công nhân của sân gôn là F0.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 trong ngày 3 tháng 8 và phải đi cách ly tập trung.
Cũng liên quan đến vụ việc này thì trong ngày hôm nay, Tổng cục Thuế đã ban hành quyết định.
Về việc tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 8 đối với ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Để xem xét kiểm điểm trách nhiệm trong việc thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Nhằm góp phần động viên và hỗ trợ cho các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay ngày 5 tháng 8, chuyến xe yêu thương vận chuyển 9 tấn rau củ quả các loại.
Đã lên đường đến với cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa.
Chương trình do Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công.
Tỉnh Lâm Đồng phát động và quyên góp hỗ trợ cho các đồng nghiệp và nhân dân các tỉnh thành phố.
Đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid mười chín.
Bằng những hành động cụ thể, cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội phụ nữ.
Đã trực tiếp xuống các nhà vườn trên địa bàn thu mua, lựa chọn, sơ chế, đóng gói.
Và đưa lên xe vận chuyển kịp thời cho các địa phương.
Sau khi tiếp nhận số rau củ quả nói trên, Công an tỉnh Khánh Hòa sẽ chủ động phân bổ.
Về công an các đơn vị địa phương.
Các đơn vị của Bộ Công an và một số bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Nhằm góp phần hỗ trợ thêm bữa ăn cho cán bộ chiến sĩ của lực lượng phòng chống dịch.
Trước đó, Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức chuyến xe yêu thương.
Hỗ trợ hàng chục tấn rau củ quả cho cán bộ chiến sĩ, công an và người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm góp phần chung tay giúp sức với địa phương phòng chống dịch covid mười chín.
Điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hứa Hán Võ, trú tại quận 6 về tội chống người thi hành công vụ.
Hứa Hán Võ là đối tượng đã ép xe đồng chí đại úy Phan Tấn Tài, cán bộ công an quận 6.
Nhằm thoát khỏi sự truy đuổi khiến cho đồng chí Tài tử nạn vào chiều ngày 2 tháng 8.
Tổ công tác công an quận 6 trên đường tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Phát hiện một thanh niên đang lưu thông trên đường.
Tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra, phát hiện thanh niên có nghi vấn sử dụng ma túy trái phép.
Nên đã đưa về trụ sở công an phường 11 để test ma túy và xử lý.
Khi gần đến trụ sở công an phường thì đột nhiên đối tượng phóng xe bỏ chạy.
Tổ công tác lập tức truy đuổi đến đường lò gốm thì đối tượng ép xe khiến xe của đồng chí Phan Tấn Tài.
Lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do chấn thương quá nặng.
Đồng chí Tài đã không qua khỏi, hy sinh vào lúc 21 h 30 phút ngày 2 tháng 8.
Ngay trong tối ngày 2 tháng 8, đối tượng đã đến công an phường 11 tự thú.
Qua test nhanh, đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Hứa Hán Võ khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Rất nhiều đối tượng đã bị xử lý bởi hành vi vượt chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tuy nhiên, đó có lẽ vẫn chưa là bài học cho các đối tượng khác.
Lại thêm một vụ việc mới xảy ra tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid.
mười chín số 5 đặt tại Ủy ban Nhân dân xã Tân An Thạnh, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Bình Tân đã lập biên bản đề nghị xử phạt trường hợp này.
Đó là đối tượng Nguyễn Trung Liệt, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, điều khiển xe ô tô tải.
Chạy trên quốc lộ 54 theo hướng đi từ tỉnh Đồng Tháp qua địa bàn huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi được khai báo y tế tại chốt kiểm soát, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện.
Đối tượng đã điều khiển phương tiện không đúng lịch trình đã đăng ký theo mã QR nên yêu cầu quay đầu xe.
Tuy nhiên đối tượng không tuân thủ, tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Cảnh sát giao thông huyện Bình Tân đuổi theo và mời đối tượng về làm việc.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Bình Tân lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.
Xác định đây là thời điểm đối tượng tội phạm lợi dụng để thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm về ma túy.
Chính vì vậy, để giữ vững tình hình an ninh trật tự, lực lượng công an thành phố vẫn duy trì.
Thường xuyên các tổ công tác 911 tuần tra lưu động trên các tuyến đường.
Nhằm đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm và xử lý nghiêm hành vi vi phạm quy định chống dịch.
Tuần tra đột xuất trên các tuyến đường giáp ranh giữa quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng và thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Giờ, tổ công tác C1911 phát hiện rất nhiều những trường hợp thanh thiếu niên ra đường không cần thiết.
Sau 20 giờ. Sau khi biện minh với rất nhiều lý do chính đáng, các trường hợp này thú nhận ra đường đêm khuya.
Chỉ để hóng gió, thậm chí là mua bia về nhậu nhẹt. Điều đáng nói, nhiều người còn không mang khẩu trang.
Bất chấp quy định phòng chống dịch của thành phố, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Nhắc nhở và yêu cầu quay đầu xe.
Đôi lúc thì có những đối tượng không chấp hành sẽ quay đầu xe khi gặp lực lượng. Thì những đối tượng đó thì tổ công tác sẽ chia các mũi ra để truy đuổi hoặc là ám sát.
Nhưng cũng phải đảm bảo an toàn cho các thành viên trong tổ công tác. Còn đối với có một số đối tượng thì trình bày những lý do không chính đáng khi ra ngoài đường.
Hoặc là đi mua những thứ lương thực thực phẩm không cần thiết.
Thực tế qua tuần tra.
Kiểm soát vẫn còn rất nhiều trường hợp không chấp hành theo quy định phòng chống dịch.
Thậm chí còn lợi dụng thời gian giãn cách để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Hai đối tượng này khi phát hiện thấy tổ công tác đã quay đầu xe bỏ chạy.
Kiểm tra hành chính và một số vật dụng khác nghi vấn đối tượng sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngay sau đó, các đối tượng đã được bàn giao cho công an phường Hòa Hải tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Đối với lại những trường hợp.
Về ra đường mà.
Tổ công tác nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy hoặc là tàng trữ vấn đề chất ma túy thì tổ tiến hành xử lý nghiêm vấn đề này. Vì.
Trong giai đoạn giãn cách thì các đối tượng này là không.
Thực hiện theo cái chỉ thị 05 của thành phố mà ra đường không lý do.
Mà ra đường với lại mục đích là đi mua ma túy để sử dụng thì tổ tiến hành là kiểm tra.
Phát hiện và đưa về công an phường bàn giao xử lý theo đúng pháp luật. Phân công lực lượng phối hợp chặt.
Chẽ với lực lượng 911. Trong các ca trực thì đã phân công lực lượng là sẵn sàng tiếp nhận những cái vụ việc khi 911 liên lạc.
Chúng tôi sẽ cử lực lượng cán bộ chiến sĩ xuống cùng phối hợp tiếp nhận lập hồ sơ ban đầu.
Và đưa về là cơ quan để.
Đấu tranh ban đầu rồi bắt đầu chuyển những vụ việc liên quan tới dấu hiệu hành chính thì xử lý tại nơi công an phường.
Những dấu hiệu hình sự thì chuyển cho công an quận để phối hợp xử lý.
Quá trình tuần tra lưu động liên tục trên các tuyến trọng điểm, địa bàn giáp ranh, lực lượng 911 phát hiện rất nhiều vụ việc.
Nổi lên là các đối tượng liên quan đến ma túy.
Đây là thời điểm các đối tượng thường ra đường để giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Vậy nên việc duy trì thường xuyên các tổ công tác tuần tra đã góp phần đấu tranh hiệu quả với tội phạm.
Giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào khoảng 16 giờ chiều nay, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Lê Minh Khánh, trú quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đây là đối tượng còn lại trong nhóm cướp xe máy của chị Lê Thị Trâm.
Nữ nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm vào dạng sáng ngày 3 tháng 8 vừa qua.
Trước đó, lực lượng chức năng đã bắt giữ ba đối tượng là Bùi Quý Dương, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trịnh Minh Hiếu, chú quận Thanh Xuân, Hà Nội và Trương Thiên Bình, chú quận Long Biên, Hà Nội.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận vào tối ngày 2 tháng 8.
Dương, Hiếu đã cùng Khánh và Bình rủ nhau đi cướp để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Các đối tượng về nhà Khánh lấy hung khí bọc vào áo, sau đó bản nhau chọn khu vực tối.
Vắng người để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Khi đến khu vực trước cửa nhà số 223 đường Đại Mỗ, phát hiện chị lao công đang dọn vệ sinh môi trường.
Quan sát thấy vắng người, các đối tượng đã tiếp cận thực hiện hành vi cướp tài sản của chị.
Hiện cơ quan điều tra đang tập trung làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định.
Kính thưa quý vị, sáng nay Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn hỏa tốc gửi Trung tâm cấp cứu 115.
Các bệnh viện, trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện yêu cầu phải sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân đến khám.
Cấp cứu và không để người bệnh tử vong tại nhà do chậm trễ hoặc là từ chối tiếp nhận người bệnh.
Và thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tình trạng chậm trễ hoặc từ chối tiếp nhận người bệnh.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu thủ trưởng các đơn vị luôn sẵn sàng tiếp nhận người bệnh đến khám và cấp cứu 24 trên 7.
Khẩn trương đánh giá tình trạng người bệnh, sơ cấp cứu ban đầu, đảm bảo trực 24 trên 7.
Luôn mở cổng bệnh viện để sẵn sàng tiếp nhận khi người dân tự đến khám hoặc cấp cứu, đặc biệt vào ban đêm.
Tuyệt đối không vì thủ tục hành chính mà làm chậm trễ việc cấp cứu người bệnh.
Tùy tình trạng người bệnh mà quyết định việc tiếp tục điều trị người bệnh tại đơn vị hay cần chuyển tuyến điều trị.
Không được yêu cầu người bệnh phải có xét nghiệm test nhanh hoặc pcr dương tính với sars cov hai mới tiếp nhận.
Ngoài ra, các đơn vị chủ động bố trí thêm giường băng ca, bình oxy dự trữ tại khu vực tiếp nhận và cấp cứu.
Đảm bảo không để người bệnh diễn biến nặng hơn do phải chờ đợi lâu.
Để đảm bảo sử dụng hiệu quả và chất lượng số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Sở Y tế Tp hcm đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức tiêm toàn bộ vaccine của Pfizer và Moderna.
Đã được cung cấp phát trước ngày 8 tháng 8.
Theo quy định, sau khi vaccine phòng ngừa Covid 19 được phân bổ cho tp hcm.
Phải được bảo quản ở nhiệt độ 2 tám độ C và phải sử dụng hết trong vòng tối đa 30 ngày.
Để đảm bảo sử dụng hiệu quả và chất lượng số vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Sở Y tế đang đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức tiêm toàn bộ vaccine của Pfizer và Moderna.
Đã được cấp phát trước ngày 8 tháng 8.
Đồng thời, giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố khẩn trương rà soát ngay kế hoạch tổ chức tiêm.
Hai loại vaccine này của các đơn vị để kịp thời điều phối cho các đơn vị khác.
Nhằm đảm bảo sử dụng hết số vaccine được cấp.
Trong những ngày vừa qua, các quận quyện và thành phố Thủ Đức đã đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine.
Hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine đợt 5 theo kế hoạch và đang ngày thứ ba của đợt 6.
Theo số liệu từ Cổng thông tin COVID-19 tp hcm cập nhật sáng ngày 5 tháng 8.
Số lượt tiêm trong ngày 4 tháng 8 tại thành phố là 159.389 người.
Nâng tổng số người được tiêm toàn thành phố lên 1.430.828 người.
Để kịp thời có vaccine tiêm cho người dân trong thời gian chưa nhận.
Được vaccine do Bộ Y tế phân bổ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã đề nghị.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho mượn 500.000 liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Hiện Hải Phòng có trên 2 triệu người, trong đó đủ điều kiện tiêm vaccine khoảng 1,6 triệu người.
Trong khi đến nay Bộ Y tế mới cấp cho Hải Phòng gần 165 liều.
Nên số lượng vaccine cần bổ sung rất lớn.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 1 triệu liều vaccine Verocell của Sinopharm.
Theo thông báo, Hải Phòng đã thống nhất chủ trương tiêm vaccine phòng COVID-19 Sinopharm.
Theo thứ tự ba nhóm ưu tiên.
Nhóm ưu tiên số 1 là lái xe phụ xe đường dài.
Nhóm ưu tiên số 2 là công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp Trung Quốc.
Và công nhân đang làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Nhóm ưu tiên thứ ba là người dân xung phong được tiêm.
Tiếp tục nhịp sống 24 trên 7 sẽ là những tin tức từ các tỉnh thành phía Nam.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ Lê Hoài Nam, 29 tuổi.
ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Cha dượng của bé trai bị đánh đập dã man trong clip xuất hiện trên mạng xã hội.
Gây bức xúc dư luận để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 8, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện clip dài 4 phút.
Ghi lại cảnh người đàn ông liên tục đấm đá, nhấc bổng bé trai ném xuống nệm.
Mặc cho cháu bé liên tục gào thét.
Sau đó một người phụ nữ xuất hiện nhưng không can ngăn.
Và người đàn ông tiếp tục quát mắng đánh bé trai.
Ngay khi clip vụ bạo hành xuất hiện trên mạng xã hội, công an thành phố Thuận An đã vào cuộc.
Và đưa người đàn ông về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Lê Hoài Nam đã thừa nhận hành vi đánh đập bé trai.
Nam khai nhận đã dọn đến sống chung như vợ chồng với người phụ nữ.
Tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, cháu bé bị bạo hành là con riêng của vợ hờ.
Đồn biên phòng Sông Trăng phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An vừa liên tiếp phát hiện và bắt hai vụ nhập cảnh trái phép.
Tạm giữ 8 đối tượng.
Vụ đầu vào rạng sáng ngày 5 tháng 8, tại khu vực thuộc ấp Bưng Ràm, xã Bưng Điền B.
huyện Tân Hưng, phát hiện năm đối tượng đều ngụ tỉnh Thanh Hóa có hành vi nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về Việt Nam do dịch Covid-19 bùng phát, không tìm được việc làm.
Đến 3 giờ 45 phút cùng ngày, tại khu vực ấp Cây Me, xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng.
Lực lượng tiếp tục phát hiện bắt giữ ba đối tượng ngụ tỉnh Hà Tĩnh.
Các đối tượng khai nhận thuê xe ô tô đi từ Phnom Penh về tỉnh Prey Veng, Campuchia.
Để về Việt Nam thì bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Long An bắt giữ.
Hiện bộ đội biên phòng phối hợp với công an tỉnh Long An tiếp tục điều tra làm rõ.
Các đối tượng vi phạm và các đối tượng có liên quan.
Công an thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu qua tuần tra kiểm soát khu vực.
Kè ven biển phát hiện lập biên bản 7 người cùng thị trấn Gành Hào đi câu cá.
Trong lúc địa phương đang thực hiện chỉ thị 16 để phòng chống dịch.
Làm việc với công an, những người này khai nhận do giãn cách xã hội ở nhà buồn.
Nên muốn đi câu cá giải khuây và có cá ăn.
Công an thị trấn Gành Hào xác định việc ra khỏi nhà của bảy người này là không cần thiết.
Lý do đưa ra không chính đáng nên lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với mỗi người 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp cá nhân.
đối với người tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Tính đến sáng nay ngày 5 tháng 8, toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận tổng số ca dương tính.
Với SARS-CoV-2 trong đợt dịch thứ tư này là 6.328 ca, trong đó thành phố Biên Hòa nhiều nhất.
Với 3.044 ca, ngành y tế đang phối hợp cơ quan chức năng tiếp tục tập trung truy vết.
Xét nghiệm mở rộng tại các ổ dịch cũ và mới, xét nghiệm diện rộng tại các ổ dịch lớn.
Ở các khu vực phong tỏa, tập trung kiểm tra xét nghiệm công nhân trong các doanh nghiệp.
Thực hiện ba tại chỗ, đảm bảo thực hiện đúng quy định về xét nghiệm tầm soát.
Và sắp xếp sản xuất nơi ở phân luồng 5K, kiểm tra các điều kiện hoạt động.
Và xử lý thích hợp đối với các cơ sở sản xuất nhỏ nằm xen kẽ trong các khu dân cư. Hiện tỉnh Đồng Nai đã đưa vào hoạt.
Bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 và đang điều trị cho khoảng 5.000 bệnh nhân, và với tốc độ bệnh nhân gia tăng nhanh thì các bệnh viện dã chiến cũng phải hoạt động hết công suất để tiếp nhận.
Theo dõi sức khỏe và điều trị cho bệnh nhân. Bệnh viện Dã chiến số 7 chỉ sau vài ngày hoạt động, tại đây đã tiếp nhận khoảng 600 bệnh nhân Covid-19. Số lượng bệnh nhân đông nên khối lượng công việc rất lớn.
Các ca kíp được sắp xếp thay phiên liên tục trong ngày để nhân viên y tế đủ sức làm việc.
Và bệnh nhân được theo dõi chặt chẽ.
đồng thời cứ ba ngày bệnh nhân đông nên khối lượng công việc rất lớn
Khoảng 40 nhân viên bao gồm các lực lượng y tế, công an, quân đội.
Đang làm nhiệm vụ tại đây sẽ được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 định kỳ.
Khoảng là trên dưới 10 bác sĩ và các điều dưỡng thì tụi em sẽ chia ca ra 3 nhóm chính.
Thì từng nhóm đó thì sẽ chia ra mỗi nhóm đó là một bác sĩ đi để đi khoảng là 3 tiếng, 3 đến 4 tiếng.
Để là xoay tua với nhau liên tục.
Để là kiểm tra, rà soát hết tất cả các bệnh nhân, các triệu chứng của bệnh nhân, giảm cái sức lực của anh em lại.
Hiện nay là cái số nhân viên này thì mình chia ra làm 3 tổ, thì mỗi tổ sẽ đảm nhận là 8 tiếng.
Thì trong tổ đó họ sẽ chia ra là cứ một ca là một bác sĩ hay điều dưỡng, họ sẽ chỉ đảm nhận là 3 tiếng.
Hai tour đầu là 3 tiếng thì tour sau sẽ lấy là 2 tiếng.
Khi mà bệnh đông hoặc có bệnh diễn biến thì hội sẽ huy động, sẽ báo về cho tôi.
Thì tôi sẽ huy động những cái tổ khác có thể xuống hỗ trợ.
Hiện toàn bộ 8 bệnh viện dã chiến trên địa bàn tỉnh hầu hết đã đầy bệnh nhân.
Trong đó, Bệnh viện Dã chiến số 6 tại ký túc xá Đại học Đồng Nai có quy mô lớn nhất với 1.200 giường.
Sở Y tế đã giao cho các bệnh viện tuyến tỉnh và ba bệnh viện đa khoa.
Khu vực phụ trách chuyên môn tại các bệnh viện dã chiến.
Dù tiếp nhận bệnh nhân nhẹ nhưng tại các bệnh viện đều được trang bị đầy đủ.
Sẵn sàng các phương tiện để điều trị khi bệnh nhân có diễn tiến nặng hơn.
F0 không triệu chứng này, những F0 có triệu chứng nhẹ và những cái F0 mà có bệnh nền.
Thì chúng tôi cũng đã xây dựng các cái quy trình để điều trị những cái bệnh nhân này.
Thứ hai nữa là tất cả các cái ba cái lốc này thì chúng tôi cũng để xây dựng toàn bộ ba cái mỗi lốc như vậy.
Thì có một cái phòng tiểu phẫu.
Và một cái phòng cấp cứu.
Thì đặc biệt là đối với bệnh viện dã chiến thì họ không có xây, không có cái oxy tường.
Thì chúng tôi cũng đã vận chuyển từ bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh lên đây 10 cái bình oxy.
Và chúng tôi cũng đã dự trù ở bên trong là thêm 4 bình oxy nữa và sẵn sàng để mà cấp cứu cho bệnh nhân.
Hiện toàn ngành y tế tỉnh Đồng Nai đã có gần 60 nhân viên y tế bị lây nhiễm covid mười chín.
Trong khi nguồn nhân lực y tế cho chống dịch rất mỏng.
Do đó, các bệnh viện dã chiến đều chú trọng công tác.
Chống nhiễm khuẩn để đảm bảo an toàn nhất có thể cho nhân viên y tế.
Trên này đã được trang bị bảo hộ rất là kỹ và tôi cử hai kiểm soát nhiễm khuẩn.
Giám sát toàn bộ về cái quy trình mặc đồ và anh em có sai thì chỉnh sửa cho anh em.
Tuyệt đối là phải giữ an toàn cho anh em.
Khi họ phục vụ xong cái ca của họ thì họ quay về.
Nó có một cái đường đi khác và nó có một cái buồng đệm.
Thì họ vào cái vùng đệm đó.
Họ sẽ thay đồ và họ khử khuẩn toàn bộ.
Thậm chí là họ có thể tắm cho sạch sẽ và họ được khử cloramin.
Thực hiện phân tầng điều trị bệnh nhân covid mười chín theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã giao cho các địa phương tuyến huyện thiết lập các khu vực để điều trị bệnh nhân nhẹ, không triệu chứng tầng 1.
Tuyến tỉnh sẽ phụ trách điều trị bệnh nhân tầng 2 mức độ trung bình và tầng 3 mức độ nặng.
Đây là giải pháp để giảm tải cho các cơ sở điều trị covid mười chín.
Tuyến tỉnh, trong đó có các bệnh viện dã chiến của tỉnh.